Tòa xét xử sơ thẩm nguyên giám đốc bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo trong vụ án nâng giá thiết bị tại bệnh viện Bạch Mai.
Tiếp tục với phần đối đáp giữa đại diện Viện Kiểm sát.
Giữ quyền công tố và các luật sư bào chữa các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định các bị cáo nguyên là lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai.
Đã tạo điều kiện cho nhóm bị cáo tại công ty cổ phần công nghệ y tế BMS nâng giá robot Rosa.
Trong phần tranh luận, nhiều luật sư bào chữa cho rằng trong vụ án này.
Nhóm các bị cáo nguyên là lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai.
Không thông đồng với các bị cáo còn lại trong việc nâng giá thiết bị robot Rosa.
Nhưng đại diện viện kiểm sát khẳng định các bị cáo không thông đồng.
Nhưng tạo điều kiện cho các bị cáo khác nâng giá thiết bị.
Trong đó bị cáo Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc bệnh viện Bạch Mai.
Thống nhất với bị cáo Phạm Đức Tuấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Giám đốc công ty BMS về việc liên danh liên kết trong việc lắp đặt robot Rosa.
Với giá thiết bị là 39 tỷ đồng, không đúng thực tế.
Về Việt Nam nhưng cả hai bị cáo đã có sự thống nhất với nhau ngay từ ban đầu về giá bán.
Bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã không thông qua Đảng ủy, ban giám đốc và công đoàn Bệnh viện Bạch Mai.
Để thống nhất chủ trương làm đề án liên doanh liên kết, lựa chọn đối tác.
Chủng loại thiết bị theo quy định.
Quá trình thực hiện đề án không có văn bản đề xuất lắp đặt máy của khoa phẫu thuật thần kinh.
Đối với robot Rosa của khoa chấn thương chỉnh hình và cột sống đối với robot Mako.
Không có quyết định phê duyệt đề án, quyết định phê duyệt đối tác đặt robot.
Không thông qua phòng vật tư thiết bị thẩm định giá thiết bị.
Trên cơ sở đó, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định việc truy tố các bị cáo về tội danh.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là đúng người, đúng tội, đúng quy định của pháp luật.
Nói lời sau cùng tại tòa, hầu hết các bị cáo đều mong muốn hội đồng xét xử xem xét bối cảnh.
Thực hiện hành vi phạm tội, cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ để cho các bị cáo hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sớm trở về với gia đình và xã hội.
Tòa sẽ tuyên án vào sáng ngày 24 tháng.
Một thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á.
Và các đơn vị.
Địa phương liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 67 ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự số 30 ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Lâm Văn Tuấn.
Giám đốc CDC Bắc Giang đã có hành vi thông đồng, cấu kết với ông Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh.
Có trụ sở tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, Phan Quốc Việt, tổng giám đốc công ty Việt Á.
và các đối tượng
Các đối tượng có liên quan vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua kit test xét nghiệm covid mười chín.
Do công ty Việt Á sản xuất.
Tổng giá trị là 148.310 triệu 219 nghìn đồng. 148.000 tỷ đồng.
Ông Phan Huy Văn và bà Phan Thị Khánh Vân, chị ruột của Phan Huy Văn.
Còn thỏa thuận nhận trên 44 tỷ đồng tiền phần trăm ngoài hợp đồng do công ty Việt Á chuyển.
Phan Thị Khánh Vân đã chi một phần tiền cho ông.
Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 21 tháng 1 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định lệnh.
quy định khởi tố bị can số mười chín hai mươi hai mươi một
Lệnh bắt bị can để tạm giam số 07.
Đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang, Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh.
Phan Thị Khánh Vân, kinh doanh tự do, chị ruột của Phan Huy Văn.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lệnh khám xét số 0304 đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang, Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra mở rộng.
Làm rõ bản chất vụ án, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ra soát thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa khởi tố và bắt tạm giam Huỳnh Hiền Thơm.
Trú tại xã Tạ An Khương, huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 4 năm 2021 đến ngày 9 tháng 6 năm 2022.
Huỳnh Hiền Thơm nói dối là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn.
Thơm đã vay của một người ở phường 7.
Thành phố Cà Mau với tổng số tiền hơn 10,5 tỷ đồng và đã trả được hơn 7,1 tỷ đồng.
Đến ngày 14 tháng 6 năm 2021, Thơm không còn khả năng chi trả tiền.
Và chiếm đoạt 3 tỷ 400 triệu đồng của nạn nhân.
Theo lời khai ban đầu, số tiền chiếm đoạt Thơm dùng để trả nợ cá.
Quan đến vụ việc bé gái 3 tuổi bị bạo hành bằng nhiều đinh nhọn ghi ở trong đầu tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội gây phẫn nộ trong dư luận.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992, trú tại thôn 5 xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất về tội giết người.
Huyên là người tình của mẹ bé gái 3 tuổi có 9 dị vật giống đinh trong sọ não và cũng là nghi phạm chính trong vụ án.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và lời khai của các đối tượng cho thấy Nguyễn Văn Huyên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn ác.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành văn bản hỏa tốc số 709 giao công an thành phố chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất.
Đơn vị liên quan khẩn trương điều tra xác minh, xử lý nghiêm theo quy định, nếu phát hiện vi phạm báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố kết quả thực hiện.
Để tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng, đối tượng cờ bạc chọn nơi vắng vẻ, ít người qua lại.
Vừa qua, Công an tp Biên Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức đá gà tại một bãi đất trống ở khu phố 3, phường Bửu Hòa, thu giữ gà đá và 85 triệu đồng tiền mặt.
Mới đây, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ 37 đối tượng có liên quan tham gia tổ chức đánh bạc, đánh bạc ở xã Phú Thạnh, thu giữ hơn 150 triệu đồng, 45 xe máy các loại cùng nhiều con gà đá, vật dụng để phục vụ việc đánh bạc.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các sòng bài hoặc đá gà quy mô lớn thường xuyên thay đổi phương thức, thủ đoạn hoạt động, thậm chí bố trí người canh gác.
Tuy nhiên, lãnh đạo Công an Đồng Nai cho biết sẽ tiếp tục chỉ đạo tấn công triệt phá mạnh mẽ hơn nữa vào loại tệ nạn này nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết sắp đến.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh trở thành vùng xanh cộng với nhiều địa phương nới lỏng cách ly, người dân về quê đón Tết và lượng hành khách mua vé tàu Tết tại ga Sài Gòn, bến xe đã bắt đầu tăng trở lại.
Và đây là tín hiệu tích cực cho ngành vận tải hành khách sau gần một năm chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19.
Khác hẳn không khí vắng vẻ của mấy ngày trước, hôm nay ga Sài Gòn đã nhộn nhịp hẳn lên khi người dân bắt đầu đến ga để mua vé về quê đón Tết.
Nguyên nhân vì có một số địa phương nới lỏng kiểm soát người về từ các vùng dịch và bà con thu xếp được công việc nên nhiều người đã tranh thủ về quê đón Tết sớm cùng gia đình.
Nếu mà cách ly lâu ngày thì có cân nhắc đến khả năng là không về thôi.
Giờ nó cũng bớt cách ly là về thăm để đi chơi.
Làm cả năm trời về thăm bà.
Chỗ em phải cách ly tại nhà 7 ngày nên em tranh thủ về sớm.
Người ta khuyến khích vậy thôi, nhưng mà em do bố mẹ ông bà em có tuổi rồi nên em tự cách ly tại nhà.
Theo lãnh đạo ga Sài Gòn, khi thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành vùng xanh và nhiều địa phương đã nới lỏng việc cách ly người dân về quê.
Nên lượng hành khách đến mua vé tại ga cũng như đặt trên mạng đã tăng hơn 10% so với trước đó. Tuy nhiên, do vẫn còn ảnh hưởng dịch bệnh nên lượng khách mua vé tàu Tết năm nay không theo quy luật như những năm trước. Chúng tôi tổ chức bán vé tàu Tết từ ngày 15 tháng 11.
Tuy nhiên thì lượng khách mua vé không có cao bởi vì do cái ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19. Nhưng mà những ngày gần đây do thành phố Hồ Chí Minh cũng như là các tỉnh, nhiều tỉnh lân cận đã.
không theo quy luật như những năm trước
Tỉnh thành ở khu vực miền Trung, miền Bắc cũng đã cơ bản cũng khống chế được dịch bệnh.
Cho nên là người dân quyết định là mua vé để về quê ăn Tết.
Như vậy gần đây thì khách đến ga mua vé cũng như là mua trên các.
Phương thức bán vé khác của ngành đường sắt đã triển khai.
Tăng lên cũng tốt hơn nhiều so với thời gian đầu bán vé Tết.
Đại diện lãnh đạo bến xe miền Đông cũng cho biết.
Số lượng bán vé phục vụ hành khách tại bến đã tăng trong 3 ngày qua.
Cụ thể đến chiều ngày 21 tháng 1, số vé đã bán được là hơn 40.
Trước đó, sau nửa tháng mở bán qua mạng, điện thoại và trực tiếp tại các quầy.
Số lượng chỉ đạt 30 vé.
Còn với bến xe miền Tây, tính đến sáng ngày 21 tháng 1.
Đã có 37 lượt vé được bán và đặt chỗ.
Trong tổng số hơn 88 vé cung ứng, đạt hơn 40%.
Khai báo y tế qua app BC Covid và sát khuẩn tay, kiểm tra nhiệt độ và đeo khẩu trang đúng quy định.
Trong suốt thời gian tham quan đường hoa, kể cả là khi chụp ảnh, là những quy định.
Mà ban tổ chức đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022 đưa ra.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại tp hcm.
Theo đó, đường hoa Nguyễn Huệ có hai cổng vào.
Tại đầu đường Hoa, giao lộ Nguyễn Huệ, Lê Lợi.
Khách tham quan xếp hàng và thực hiện các biện pháp phòng dịch trước khi vào đường hoa.
Các lực lượng chức năng sẽ kiểm tra việc thực hiện đeo khẩu trang trong đường hoa.
Khách tham quan di chuyển một chiều trong đường hoa từ cổng chính đường hoa hướng về sông Sài Gòn.
Ban tổ chức bố trí 6 cổng ra dọc hai bên đường tại giao lộ giữa đường Nguyễn Huệ và các đường nhánh.
Theo kế hoạch, đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022 sẽ mở cửa từ tối ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Tức 27 Tết, đến ngày 4 tháng 2 năm 2022, mùng 4 Tết.
Tuy nhiên, tùy theo tình hình dịch bệnh, thời gian hoạt động, thời gian đóng cửa.
Thời gian tạm ngừng đón khách tham quan của đường hoa sẽ thay đổi theo sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Kiến nghị của Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC mà không cần báo trước.
Trong đợt dịch thứ tư vừa qua, bên cạnh thực hiện nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch, Công an Tp Hcm còn làm tốt công tác chăm lo an sinh xã hội cho người dân.
Thông qua chương trình Công an Tp Hcm hạt gạo nghĩa tình.
Chương trình Công an Thành phố Hồ Chí Minh hạt gạo nghĩa tình là chương trình thiện nguyện lớn của Công an thành phố.
Với phương châm ở đâu dân khó, ở đó có công an.
Suốt hành trình đi qua 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức trong giai đoạn 1 và giai đoạn 2.
Chương trình hạt gạo nghĩa tình đã được công an thành phố vận động từ nhiều nguồn lực.
Cả trong và ngoài lực lượng.
Kết quả đã vận động được gần 2.500 tấn gạo và nhiều nhu yếu phẩm, vận động giảm tiền thuê trọ.
Hỗ trợ trang bị vật tư thiết bị y tế, tổng kinh phí vận động là hơn 408 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, xác định trọng tâm giai đoạn 3 là đồng hành cùng nhân dân trong giai đoạn bình thường mới.
Công an thành phố tập trung chăm lo cho cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình cán bộ chiến sĩ có người thân mất do Covid-19 và người dân khó khăn thất nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã đánh giá cao những nỗ lực của lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Bằng chương trình ý nghĩa Hạt gạo nghĩa tình.
Qua đó, lãnh đạo thành phố yêu cầu Công an tp Hcm tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của mình.
Để cùng với chính quyền và nhân dân thành phố phục hồi phát triển kinh tế và triển khai các hoạt động ý nghĩa.
Để tiếp tục đảm bảo ổn định đời sống nhân dân trước diễn biến của dịch bệnh.
Dịp này, Công an Tp Hcm cũng trao thư cảm ơn cho các cơ quan thông tấn báo chí và các nhà tài trợ đã đồng hành cùng chương trình.
Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 và không khí mua sắm Tết tại các chợ.
Cửa hàng trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã bắt đầu nhộn nhịp.
Và tại vùng đất cuối cùng cực Nam Tổ quốc, các tiểu thương đã nhập hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ cho nhu cầu sắm Tết của người dân.
Giá cả ổn định.
Tại các chợ truyền thống trên địa bàn huyện Ngọc Hiển, nhiều tiểu thương đã nhập hàng Tết.
Từ đầu tháng Chạp âm lịch về bán, phục vụ Tết chủ yếu là hàng hóa thiết yếu như bánh kẹo.
Nước giải khát, quần áo, đồ dùng chưng Tết.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, kinh tế của người dân gặp khó khăn.
Nên việc mua sắm Tết ở thời điểm hiện tại khá thấp so với năm trước.
Các tiểu thương cũng điều chỉnh lượng hàng nhập về, không dự trữ với số lượng lớn.
Chỉ nhập hàng đủ bán trong vài ngày Tết.
Mỗi lần là cỡ lối này là chỉ bán được dữ lắm.
Có khi ngày bạc chục triệu mà giờ ngàn triệu, 2 triệu không có.
Thời điểm này thì mình đã chuẩn bị những cái mặt hàng Tết. Cũng.
Chuẩn bị cũng từ từ vậy đó, nhập vô từ từ vậy đó.
Nói chung cũng phải chuẩn bị.
Đại khái là giống như liễn qua Tết rồi mấy cái bông mai rồi đó để cho bà con mua sắm.
Các mặt hàng điện máy, điện gia dụng, điện lạnh rồi thì cũng đang về những mẫu mới rất là nhiều.
Những ngày này.
Anh Nguyễn Hoài Phong, khóm 1, thị trấn Rạch Gốc.
Tất bật trang trí các tiểu cảnh, chuẩn bị từng gian hàng trong chợ hoa để đón người dân đi du xuân.
Năm nay, gia đình anh Phong dành khoảng sân trước nhà tổ chức chợ hoa nhỏ.
Để mỗi người đến đây có thể vui xuân hoặc mua sắm trong những ngày Tết đến.
Ví dụ như là những cái tiểu cảnh như thế này là chị sẽ thấy nó là gợi lại những cái cảnh nó là quê cũ.
Ví dụ như bánh chưng, bánh tét, rồi giỏ xách, đan lát, tất cả em dùng bằng tre và nứa hết.
Em không có dùng bất cứ một cái gì hiện đại, tất cả.
Nó gợi lại những cái hình ảnh của những cái ngày trước, ngày xưa cũ kiểu vậy.
Em làm cái này cũng muốn quảng bá hình ảnh này kia.
Cái thứ nó mà Tết nhất mọi người tới đây xôm bà con vui vẻ là được rồi.
Em cũng không có suy nghĩ nhiều lắm đâu.
Rồi mình thấy cái Tết của vùng biển mình nó sẽ khởi sắc hơn.
Chắc chắn rồi.
Cũng mong là hy vọng là năm nay bà con đón một cái Tết sau một cái năm khó khăn như vậy.
Thì mọi thứ nó sẽ ổn hơn.
Mong là mọi thứ sang năm nó sẽ suôn sẻ hơn.
Tết là khoảng thời gian sức mua tăng cao so với ngày thường.
Bên cạnh việc đảm bảo cung ứng hàng hóa, công tác kiểm tra kiểm soát thị trường.
Được ngành chức năng đẩy mạnh nhằm bình ổn giá cả và đảm bảo sản phẩm chất lượng.
Có nguồn gốc rõ ràng đến tay người tiêu dùng.
Với cái ban chỉ đạo phục vụ Tết thì làm việc triển khai kế hoạch.
Cũng như là thông báo cho các bà con trên địa bàn thị trấn.
Đặc biệt là các tiểu thương chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó là nhập các mặt hàng thiết yếu.
Để phục vụ cho bà con trong dịp Tết năm Nhâm Dần.
Đối với qua một năm khó khăn do công tác phòng chống dịch.
Thì đến thời điểm hiện tại thì nhìn chung trên địa bàn thị trấn thì có khởi sắc hơn.
Tuy nhiên thì cái sức mua của năm nay thì đánh giá thì có giảm hơn các năm.
So với năm 2020 thì có giảm hơn nhiều.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại.
Thì nhìn chung các mặt hàng đều đảm bảo cho để phục vụ Tết cho bà con trên địa bàn thị trấn.
Hòa trong không khí ấm áp của mùa xuân.
Người người phấn khởi mua sắm Tết, chào đón năm mới.
Với bao ước vọng tươi đẹp về bức tranh kinh tế có nhiều khởi sắc.
Đời sống của người dân được ấm no sung túc.